nhấn mạnh việc chống thất thoát lãng phí trong thực hiện các dự án chủ tịch nước cho rằng các đơn vị thi công thực hiện dự án phải đáp ứng đủ năng lực về tài chính kinh nghiệm thiết bị thi công song song với phải chấm dứt tình trạng bán thầu
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm này, một số trường tiểu học tại thành phố Đà Nẵng đã bắt đầu triển khai cho các em học sinh thi học kỳ 1.
Do tình hình dịch bệnh, học sinh tiểu học tại Đà Nẵng hầu như chưa được đến trường ngày nào.
Vì vậy, ngành giáo dục địa phương đã linh hoạt để các trường tùy điều kiện thực tế xây dựng lịch kiểm tra, không cứng nhắc theo khung kế hoạch năm học.
Đồng thời, việc tổ chức thi sao cho khoa học, an toàn mà vẫn đảm bảo công bằng, khách quan là vấn đề được ngành giáo dục và phụ huynh quan tâm.
Sau gần một học kỳ học trực tuyến, trường tiểu học Núi Thành, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã bắt đầu triển khai thi học kỳ 1 cho các em học sinh.
Tuy còn nhiều khó khăn nhưng nhà trường cũng đã thống nhất được với phụ huynh và học sinh từng hình thức thi phù hợp với từng môn học và từng khối lớp.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch riêng cho trường, cụ thể, khoa học và phù hợp với thực tế tình hình của nhà trường.
Bên cạnh đó, chúng tôi phải thông báo trước phụ huynh 15 ngày trước cái ngày.
Chúng tôi sẽ tổ chức tiến hành kiểm tra học kỳ, tuyên truyền đến phụ huynh để phụ huynh nắm bắt được là trong tình hình phòng chống dịch bệnh như thế này.
Các em học trực tuyến từ tháng 9 cho đến bây giờ thì lượng kiến thức nào để các em được kiểm tra?
Chúng tôi xác định với phụ huynh là học đến đâu, kiểm tra đến đó.
Vì tình hình dịch bệnh, học sinh tiểu học ở thành phố Đà Nẵng hầu như chưa đến trường ngày nào.
Chương trình học cũng có sự chênh lệch nhất định.
Vì vậy, tùy vào điều kiện thực tế của mỗi trường sẽ có lịch và phương án kiểm tra cuối học kỳ một phù hợp, không cứng nhắc theo khung kế hoạch năm học.
Thời gian kiểm tra hoàn thành trước ngày 15 tháng 1.
Mình cũng có hai phương án, một là phương án thi trực tuyến.
Còn cái phương án thứ hai nữa là phát bài cho học sinh tới trường nhận về thi giữa kỳ vượt.
Thì nhà trường cũng đã tổ chức cho học sinh khối 4 khối 5 bằng các hình thức thi trực tuyến.
Và cũng đạt được hiệu quả như mong muốn.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố, việc đánh giá học sinh là cả quá trình kết hợp giữa đánh giá thường xuyên và đánh giá định kỳ.
Trong đó đánh giá thường xuyên là quan trọng.
Vì vậy, bài kiểm tra định kỳ chỉ là một điều kiện, không quyết định hoàn toàn việc đánh giá cuối năm đối với học sinh.
Nếu như qua quá trình làm bài mà thấy cái kết quả làm bài của học sinh có cái sự khác biệt, điểm quá thấp hoặc quá cao so với cái đánh giá thường xuyên của thầy cô, thì giáo viên có thể đề xuất tổ chức kiểm tra lại bằng hình thức phù hợp để giáo viên có thể.
Đánh giá khách quan nhất. Để đảm bảo chất lượng cũng như đánh giá đúng thực lực của học sinh, các trường kêu gọi sự phối hợp của phụ huynh để con em mình tự làm bài theo đúng khả năng, không can thiệp vào bài kiểm tra.
Đây cũng là cơ sở để nhà trường xây dựng kế hoạch phù hợp cho học sinh khi đi học trở lại trong thời gian tới.